Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những tin tức thời sự chính trị trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Bồ Đào Nha José Luís Carneiro.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã sang thăm làm việc tại Cộng hòa Bồ Đào Nha từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 7.
Tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Nội vụ José Luis Carneiro.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ, kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1997.
Việt Nam và Bồ Đào Nha đã duy trì quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Hai nước thường xuyên trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao, hợp tác hiệu quả.
Tại các diễn đàn quốc tế và khuôn khổ đa phương như Liên Hợp Quốc, UNESCO, ASEAN, EU, ASEM.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam trân trọng và cảm ơn Bồ Đào Nha.
Đã phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU hồi tháng 4 năm 2023.
Đồng thời mong muốn mở rộng hợp tác với Bồ Đào Nha trong các lĩnh vực công nghệ cao.
Năng lượng tái tạo, nông nghiệp, chính phủ điện tử, kinh tế xanh, kinh tế biển.
Dầu khí, khai khoáng, hậu cần, du lịch và những lĩnh vực khác mà hai bên có tiềm năng thế mạnh.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, tình hình thế giới và khu vực đang có nhiều diễn biến mau lẹ và phức tạp.
Mặc dù hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu thế chủ đạo.
Nhưng tiềm ẩn nhiều nguy cơ bất ổn từ tranh chấp chủ quyền, biên giới lãnh thổ.
Mâu thuẫn tôn giáo, sắc tộc, khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia.
Các thách thức an ninh truyền thống và an ninh phi truyền thống đan xen, đe dọa tới an ninh quốc gia của nhiều nước.
Bên cạnh đó, sự phát triển của các mối quan hệ giữa hai nước thời gian tới.
Nhất là du lịch, giao lưu nhân dân, trao đổi thương mại, đầu tư đang gia tăng.
Đặt ra yêu cầu phối hợp giữa hai bên nhằm phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự của mỗi nước.
Thưa quý vị, sáng nay phát biểu tại lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác kiểm tra giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn từ những kiến thức được củng cố cập nhật tại lớp bồi dưỡng.
Cán bộ kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân sẽ vận dụng nhịp nhàng, chặt chẽ, hiệu quả hơn.
Đúng phương châm lãnh đạo của Đảng về công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Kiểm tra giám sát vừa là những chức năng lãnh đạo, vừa là những phương thức lãnh đạo quan trọng của Đảng.
Là bộ phận trọng yếu của công tác xây dựng Đảng.
Công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật của Đảng có vị trí, vai trò và tầm quan trọng đặc biệt trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Từ đầu nhiệm kỳ 2020-2025 đến nay, Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Trực tiếp tổ chức 4 lớp bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng cho trên 1.000 đồng chí.
Lớp bồi dưỡng thứ năm này tiếp tục cập nhật những kinh nghiệm, kỹ năng, phương pháp thực tiễn gắn với lý luận.
Về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, nhất là vận dụng trong tình hình hiện nay đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong lĩnh vực kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, ở đây mang tính chất toàn diện, trình độ của anh em cán bộ chiến sĩ của chúng ta.
Thực hiện công tác này, mặc dù là đã được tuyển chọn, mặc dù có tiêu chí, tiêu chuẩn, nhưng mà trong thực tế cũng đã nhiều những thành tích, thành tựu.
Nhưng không sao tránh khỏi những điều mà chúng ta còn phải tiếp tục bồi dưỡng nhiều hơn nữa.
Để cập nhật giữa nghiệp vụ về trình độ chính trị, trình độ nghiệp vụ, trình độ pháp luật và thậm chí còn có kinh nghiệm, trải nghiệm trong thực tiễn.
Thì chúng ta mới đảm bảo được công việc. Mà đặc biệt nhất là thanh tra kiểm tra, mà đặc biệt kiểm tra thi hành kỷ luật Đảng.
Liên quan rất nhiều đến cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Nếu như chúng ta không chuyên cần, chúng ta không có một trình độ mà chính trị.
Nghiệp vụ pháp luật và kinh nghiệm trải nghiệm tốt thì tôi nghĩ rằng rất khó hoàn thành.
Trong 5 ngày tham gia lớp bồi dưỡng, hơn 400 đại biểu là phó chủ nhiệm thường trực, phó chủ nhiệm chuyên trách, phó chủ nhiệm kiêm chức.
Ủy viên chuyên trách Ủy ban kiểm tra cấp ủy công an các đơn vị địa phương và cán bộ của cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an nhân dân.
Sẽ được nghe các giảng viên, báo cáo viên giới thiệu 11 chuyên đề trọng tâm, một chuyên đề thảo luận về công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Qua đó nâng cao năng lực và hiệu quả công việc của cán bộ kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sáng nay ngày 24 tháng 7, Công an thành phố Hà Nội và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình phối hợp số 09 của Bộ Công an.
Với Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn 2013-2023. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị. Cùng dự có đồng chí Hoàng Công Thủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Sau 10 năm chương trình phối hợp số 09 được ban hành triển khai thực hiện, công tác dân vận, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới đã được các cấp.
trung tướng lê quốc hùng ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc
Thời gian tới, Công an thành phố Hà Nội cần tiếp tục phối hợp với Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên tích cực tham mưu Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo, hướng dẫn triển khai thực hiện các nội dung chương trình phối hợp từ thành phố tới cấp cơ sở giai đoạn 2023-2033 phù hợp với tình hình thực tiễn.